Cũng vậy, người ta khuyến cáo là 3 4 tiếng.
Hoặc là một ngày phải thay đến ít nhất là 4 lần. Nhưng mình đôi khi mình lại quên đi cái cốc đặt ở trong đó, hoặc hút cái tăm bông trong đó mà mình quên mất. Như vậy nó tạo điều kiện những cái thuận lợi. Hoặc là cái cách vệ sinh là đi vệ sinh.
Thí dụ mỗi lần đi đại tiện tiểu tiện.
Thì đều lấy nước.
Bên ngoài.
Gọi để sạch đi.
Và như vậy khi tôi vẫn cứ đùa mọi người đến tôi phải giải thích thế này.
Tôi nói rằng là bây giờ.
Nước mắm của bạn nó rơi xuống bàn.
Bạn lấy mỗi cái giấy bạn lau đi.
Thì còn mùi nước mắm không?
Và còn gọi.
Thế muốn sạch tức là bạn phải lấy nước bạn rửa.
Xong bắt đầu bạn mới lau thấm khô.
Thậm chí nhiều thì nó mới sạch được.
Cái chỗ phần đó.
Bởi vì nước tiểu còn dính lại.
Một là tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn.
Nó vừa mới phát triển.
Hai là ẩm ướt.
Và khi nó tạo điều kiện thuận lợi thì nó sẽ làm thay đổi.
Cái môi trường âm đạo.
Đấy, cho nên cái việc mà vệ sinh hàng ngày cũng rất là quan trọng.
Ba là cái cách vệ sinh.
Vì nhiều người hàng ngày thấy khó chịu.
Rồi thấy khó chịu.
Thì việc đi khám thay vì việc phải đi đến bệnh viện.
Hoặc đi đến cơ sở y tế được thăm khám.
Thì tự động.
Cái chậu nước, cho bông vào ngón tay.
Thậm chí có một số.
Ở đây tôi phải nói luôn.
Một số bác sĩ không phải chuyên ngành của chúng tôi.
Cũng hướng dẫn vệ sinh.
Các bác như vậy.
Nghĩ rằng là lấy như vậy ngoài hết cái khí hư.
Cái dịch trong âm đạo đi thế là sạch.
Nhưng mà chúng ta biết rồi.
Khi nó hết cái khí hư như vậy.
Được một ngày.
Ngày hôm sau thì vì mầm bệnh nó vẫn còn.
Nó lại tiếp tục tiếp.
Vài ngày sau lại cứ như vậy.
Nó trầy xước rồi nó lại tạo.
Điều kiện thuận lợi.
Cho những mầm bệnh khác phát triển.
Trên cái việc vệ sinh không đúng cách như vậy.
Nó cũng làm cho.
Cho người mình bị đi bị lại.
Hoặc là vấn đề khi mà các bạn lại bảo.
Cô mỗi lần vệ sinh cho sạch lắm.
Cháu cũng như cô nói là cháu lấy nước rửa.
Nhưng cháu lại lấy cái khăn bông cháu thấm.
Cho khô và lấy khăn bông.
Thì trong các sợi.
Cháu có biết rất nhiều vi khuẩn.
Và cháu cũng không ngày nào cháu lấy một cái khăn con cháu.
Cháu giặt đi để cháu mới được.
Tức là đôi khi các bạn nói vậy thôi lười.
Để cái khăn đấy có khi ngày hôm nay hôm sau.
Đúng không ạ? Lau đi lau lại.
Như vậy nó tạo điều kiện thuận lợi.
Trên cái môi trường vi khuẩn.
Ba nữa là cái cách sử dụng thuốc không đúng cách.
Ở đây tôi phải nói là.
Trong các thống kê thì.
Việt Nam là một.
Tôi không dám nói là nhất.
Như một trong những nước.
Về kháng kháng sinh.
Chúng ta đều nghe nói.
Vấn đề là ở đây là người Việt Nam của chúng ta.
Các người bệnh rất là hay.
với các người bệnh
Hoặc là tự động.
Ở đây tôi phải nói thêm.
Tức là như lúc trước bác sĩ Thủy có nói đấy.
Tức là mình không thay băng vệ sinh đúng cách.
Cứ hành kinh xong thấy ngứa.
Thấy khó chịu.
Thay vì vệ sinh cho đúng cách.
Đi ra ngoài hàng mua luôn thuốc.
Hai viên thuốc.
3 viên thuốc thì đã thấy đỡ.
Là vứt đi thô.
Như vậy mình khỏi.
Thế như vậy là mầm bệnh nó vẫn cứ tồn tại.
Nó chỉ một hai ngày đó.
Xong một tuần sau nó lại phát lên.
Nó lại bị lại gây triệu chứng.
Làm cho mình bị.

Hoặc là bản thân là tụi tôi.
Chắc chị Thủy cũng gặp.
Kê đơn cho là một đợt ít nhất mình điều trị.
Để chống được cái vấn đề viêm nhiễm.
Thông thường bây giờ một đợt điều trị.
Nói chung là mình 10 đến 12 ngày đặt thuốc chẳng hạn.
Thay vì thế thì đạt được 3 ngày.
Bởi vì cái nấm này nó lạ lắm.
Chúng tôi chỉ cần khi mà đến thăm khám.
Chúng tôi vệ sinh cho một chút.
Bằng cái dung dịch vệ sinh.
Sau đó là đặt thuốc.
Dò là về tối nay đặt thuốc.
Thì riêng cái vệ sinh xong.
Đã thấy sướng rồi.
Tối nay về đặt tiếp viên thuốc nữa.
Có thể đặt được 2-3 ngày.
Thấy sướng quá.
Thôi hết bệnh.
Xong lại kêu em bị bệnh.
Em đi công tác em này em kia.
Tức là không hoàn toàn chú ý đến.
Cách mà các thầy thuốc dặn.
Thì mình phải làm thế nào cho đúng cách.
Và như vậy chỉ cần sau.
Một vài ngày hoặc một tuần.
Thì nó đỡ lúc ý.
Nhưng mà bệnh nó lại tiếp tục phát triển.
Đến lúc lại gây ra.
Bệnh như vậy là cứ tại sao em?
Em đặt làm sao em lại cứ tái đi tái lại.
trong vòng thứ hai ba tuần
Như vậy rất nhiều những cái nguyên nhân.
Thì dẫn đến cho mình.
Bệnh đi bị đi bị lại.
Thế nhiều lúc đấy như Thủy cũng nói.
Bạn bảo tôi là.
Cô làm cho cháu tiệt đi không bao giờ cháu bị.
Tôi mới đùa, tôi bảo rằng là bây giờ.
Cháu đố cô rằng là.
Cả đời cháu một lần ốm xong cô điều trị.
Cháu không bao giờ bị ốm.
Thì cô chịu rồi.
Như vậy là rõ ràng để làm sao giảm thiểu.
Cái việc tái đi tái lại.
Việc tuân thủ điều trị.
Tuân thủ vệ sinh.
Đúng cách, những cái đó nó thuận.

Nhiên chế độ ăn uống, tập luyện, nhiều cái nó góp phần lại.
nó tạo điều kiện cho mình một cơ thể khỏe mạnh
Khỏe.
Mạnh, vệ sinh đúng cách thì lúc đó mình sẽ giảm thiểu cái việc mắc đi mắc lại. Vâng ạ.
Như những nguyên nhân mà.
Phó giáo sư vừa đưa ra thì.
Chúng ta thấy rất là đơn giản thôi.
Thế nhưng mà tôi chắc chắn là rất nhiều người mắc phải.
Từ cái việc uống kháng sinh.
Lạm dụng kháng sinh này cho đến.
Việc vệ sinh không đúng cách thì.
Tôi nghĩ là chắc phải đa số các chị em đều mắc phải cái việc đó.
Hạnh phúc chẳng còn vẹn nguyên.
Khi viêm nhiễm phụ khoa.
Làm bạn mất đi sự tự tin và nét quyến rũ.
Đã có dung dịch vệ sinh Sebamed pH 3.
Dung dịch vệ sinh Sebamed.
Cung cấp độ pH lý tưởng cho vùng kín.
Kết hợp với các thành phần.
Bisabolol, cúc la mã, lô hội dịu nhẹ.
Có tác dụng phòng ngừa.
Và điều trị viêm nhiễm phụ khoa, cân bằng độ ẩm.
Sản phẩm được kiểm nghiệm phụ khoa và lâm sàng.
được có bác sĩ đồng ý
Trên thế giới khuyên dùng.
Được sản xuất 100% tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Và được tin dùng trên 80 quốc gia.
Sebamed phòng ngừa viêm nhiễm phụ khoa.
Tự tin giữ gìn hạnh phúc.